Hướng tới kỷ niệm 55 năm thành lập Học viện Tài chính, chiều nay tại Hà Nội, Học viện Tài chính đã tổ chức tọa đàm cựu sinh viên về định hướng phát triển của học viện.
Tới dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại buổi tọa đàm, nhiều đại biểu cho rằng trong thời gian tới, Học viện Tài chính cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ để tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Đồng thời nhanh chóng thực hiện được mục tiêu xây dựng Học viện Tài chính trở thành cơ sở đào tạo đại học, sau đại học, nghiên cứu khoa học hàng đầu trong cả nước.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Học viện Tài chính cần đưa ra chiến lược phát triển của mình.
Tiếp tục đổi mới chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy, phát huy tính chủ động, sáng tạo của người học, triển khai các giải pháp phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý có tâm và có tầm.
Bên cạnh đó, cần hình thành nhóm chủ chốt làm công tác nghiên cứu trong mạng lưới tài chính, đồng thời nên có trung tâm nghiên cứu phân tích chính sách.
Để từ đó hàng tháng, hàng năm, hàng kỳ sẽ xuất bản tài liệu nghiên cứu về kinh tế vĩ mô nhằm thu hút đội ngũ cộng tác viên cả trong nước và thế giới.
Qua đó sẽ mở rộng phát triển mạng lưới cựu sinh viên, phục vụ tốt cho sự phát triển của học viện.